Mô hình chăn nuôi trâu bò nhốt chuồng của các hộ dân tộc thiểu số ở xã vùng cao Bình An, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang đã đem lại hiệu quả nhiều mặt, vừa tiết kiệm được thời gian, sức lao động, vừa nâng cao thu nhập, giúp người nông dân xóa đói giảm nghèo bền vững.
Thôn Nà Cóc có tổng số 160 hộ, trong đó có 125 hộ chăn nuôi trâu bò nhốt chuồng vỗ béo. Trong thời gian từ 2 đến 3 tháng, lợi nhuận thu được từ việc chăn nuôi vỗ béo trâu bò sau khi trừ chi phí còn lãi hơn 2 triệu đồng một con một lứa nuôi. So với việc trồng lúa, trồng ngô thì không quá vất vả mà hiệu quả lại cao.
Gia đình anh Giàng A Cồ, thôn Nà Cóc, một trong những hộ gia đình đã thoát nghèo nhờ phát triển chăn nuôi trâu bò vỗ béo.
Từ chủ trương khuyến khích phát triển chăn nuôi châu bò vỗ béo nhốt chuồng của địa phương.
Gia đình anh đã mạnh dạn vay mượn anh em họ hàng để đầu tư nuôi trâu bò vỗ béo. Sau 3 năm đầu tư, gia đình anh có nguồn thu nhập ổn định, thoát khỏi diện hộ nghèo.
Chăn nuôi vỗ béo này là mình chăn, mình buộc ở nhà, là mình không chăn dắt ở đâu, là nước phải cho nó uống đều đều, là mỗi ngày là cho uống hai lần.
Xong là cỏ là mình phải thái cỏ xanh cho nó ăn, lúc nào phải no hàng ngày thì nó béo nhanh.
Thôn Tiên Tốc.
Xã Bình An có tổng số 54 hộ, 33 hộ thực hiện mô hình chăn nuôi trâu bò nhốt chuồng vỗ béo.
Hội nông dân xã đã tín chấp với Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Lâm Bình cho 31 hộ trong thôn vay tiền đầu tư chăn nuôi.
Với số tiền vay trung bình từ 30 đến 50 triệu đồng một hộ. Nhờ vậy đã giúp nhiều hộ trong thôn vươn lên thoát nghèo và có cuộc sống ổn định.
Đối với dân tộc Tày, dân tộc Mông thì nuôi thì cũng lâu rồi.
Cái này là gọi là như kiểu cái phong tục tập quán của dân tộc rồi, nuôi lâu rồi.
Nuôi cách đây là hơn 10 năm rồi.
Đất trồng cỏ thì ổn định, gia đình nào cũng có 500 đến 1.000 mét vuông để trồng cỏ.
Nhận thấy chăn nuôi theo mô hình nhốt chuồng vỗ béo đang là hướng đi đúng.
Các hộ dân ở xã Bình An đã chuyển đổi những mảnh đất đồi trồng cây màu kém hiệu quả sang trồng giống cỏ để làm thức ăn chăn nuôi.
Cùng với đó, người dân còn tận dụng lá, ngọn mía, cây ngô để làm thức ăn nuôi trâu bò.

Mô hình chăn nuôi trâu bò nhốt chuồng vỗ béo cũng đang được coi là giải pháp chính trong quá trình thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới ở xã vùng cao Bình An, huyện Lâm Bình.